Kiều bào tiêu biểu về dự chương trình Xuân quê hương năm 2020. Trước buổi gặp mặt, 130 kiều bào tiêu biểu đã đến đặt hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp gỡ kiều bào, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng được đón bà con về thăm quê hương.
Nhấn mạnh, năm nào bà con về nước cũng rất đông đảo, thể hiện tình cảm đặc biệt của bà con đối với quê hương đất nước.
Thay mặt Đảng, lãnh đạo nhà nước, bộ ban ngành, Thủ tướng đánh giá cao hoạt động của kiều bào ta tại nước ngoài.
Bất cứ chuyến thăm nào của lãnh đạo Đảng, Nhà nước tại nước ngoài cũng đều bố trí.
Gặp bà con Việt kiều tại nước sở tại.
Trong các cuộc tiếp xúc, lãnh đạo các nước cũng đánh giá cao về đóng góp của cộng đồng người Việt Nam.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của nước sở tại.
Nhiều bà con giữ vị trí cao tại chính quyền nước sở tại.
Nhấn mạnh sự phát triển của Việt Nam có sự đóng góp to lớn của bà con kiều bào.
Từ một nước bao cấp lạc hậu, chúng ta đã thành một nước mà có nhiều mặt đứng hàng đầu khu vực.
ASEAN, Đông Nam Á.
Trước đây tôi nó phát biểu gần đây nhất của cơ quan UNCTAD là quan thương mại của Liên Hợp Quốc họ nói.
Trước đây, Việt Nam chỉ một phần của châu Phi về xuất nhập khẩu.
Giờ đây Việt Nam, cả cái châu Phi cộng lại không bằng cái nước Việt Nam xuất nhập khẩu.
Chúng ta đã có một mức tăng trưởng liên tục nhất 2 năm gần đây.
Là những nước tăng trưởng cao nhất nhì khu vực và thế giới.
Trên 7% liên tục mà quy mô nền kinh tế Việt Nam nó lớn lắm, không phải là bình thường.
Tôi kêu gọi ý chí đoàn kết và sự quyết tâm một lòng chung tay xây dựng đất nước của người dân Việt Nam.
Trong ngoài nước để tạo nên một bước phát triển đột phá cho Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn bà con kiều bào thấm nhuần tinh thần đoàn kết, đùm bọc, yêu thương lẫn nhau.
Ổn định cuộc sống tại chỗ, hòa nhập trở thành công dân tốt và đóng góp cho nước sở tại.
Trước hết là vì lợi ích của bà con, vì lợi ích của các nước bạn bè của Việt Nam.
Và cũng là lợi ích của đất nước Việt Nam.
Thủ tướng cũng mong kiều bào tiếp tục chung tay góp sức với Đảng và Nhà nước.
Cùng đồng bào trong nước đóng góp trí tuệ, chất xám.
Đưa đất nước ta ngày càng phát triển, có vị thế xứng đáng trong khu vực và trên thế giới.
Đồng thời tiếp tục duy trì và phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Hướng về quê hương đất nước.
Tập trung lực lượng đảm bảo an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tại buổi làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dự buổi làm việc còn có lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Cùng một số cơ quan đơn vị khác.
Về phía Bộ Công an có sự tham dự của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Theo số liệu thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông.
Công tác đảm bảo an toàn giao thông năm 2019 đã đạt được những kết quả tích cực.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm hai nghìn.
Tai nạn giao thông đã giảm trên 5% ở cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
so với năm hai nghìn mười tám
Số người chết giảm 7,2.
Số người bị thương giảm 6,2.
Số vụ giảm năm.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình.
Ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực, cố gắng của toàn thể cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trong thời gian qua.
Năm 2020 là năm đầu tiên áp dụng luật phòng chống tác hại rượu bia.
Với chủ đề đã uống rượu bia thì không lái xe.
Phó Thủ tướng đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông cần thực hiện quyết liệt, có hiệu quả.
Kết luận 45 của Ban Bí thư, nghị quyết 12 của Chính phủ.
Các kế hoạch của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Bộ Công an.
Đặc biệt, trước mắt cần thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán 2024.
Tổ chức tổng kết, tổng kiểm tra kiểm soát phương tiện theo từng chuyên đề.
Bố trí lực lượng điều khiển hướng dẫn giao thông chủ động không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Nếu xảy ra do sự cố tai nạn giao thông phải kịp thời giải quyết, không để kéo dài.
Nhất là trên các tuyến quốc lộ trọng điểm, nội ô và các tuyến ra vào thành phố.
Trong các ngày cao điểm Tết Nguyên Đán.
Phối hợp các lực lượng chức năng bảo đảm an toàn trong vận chuyển khách.
Dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
Phục vụ cho nhân dân đi lại được an toàn, thuận lợi.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình.
Cũng đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông cần tiếp tục phát huy những hiệu quả.
Trong việc xử lý vi phạm liên quan đến sử dụng rượu bia.
Đặc biệt, những kết quả có được sau khi Nghị định 100 chính thức được áp dụng.
Từ đó tạo sự thay đổi trong toàn xã hội.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cần chủ động trong mọi tình huống.
Quan tâm đầu tư trang bị phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Đã tiến hành hội đàm đánh giá kế hoạch hợp tác năm 2019 và ký kết kế hoạch hợp tác năm 2020.
Đoàn Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đoàn Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia do ngài Samdech Sa Khênh, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm hai nghìn.
Chỉ ra những tồn tại hạn chế và nguyên nhân, đồng thời đề ra phương hướng hoạt động trong năm 2020.
Hai bộ trưởng khẳng định kết quả hợp tác năm 2019 đạt được nhiều kết quả tích cực.
Có phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự giữa hai nước nói chung và mỗi nước nói riêng.
Trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều biến động khó dự báo.
Kết quả hợp tác về an ninh, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia, đặc biệt là hợp tác điều tra tội phạm về ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đồng thời, hai bên khẳng định tiếp tục hợp tác chặt chẽ hơn nữa trên các diễn đàn quốc tế song phương và đa phương.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu của các thế lực thù địch.
Vì hòa bình hợp tác giữa hai nước với khu vực, vì hạnh phúc của nhân dân mỗi nước.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia.
Chúc mừng Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đồng thời thông báo kim ngạch thương mại hai nước đạt mốc 5 tỷ đô la Mỹ.
Kinh tế Campuchia đạt mốc tăng trưởng 7%, lạm phát ở mức 2%.
Ngoài ra, hai bên đã đánh giá và đề ra phương hướng hợp tác giữa công an các tỉnh giáp biên.
Trên các lĩnh vực trao đổi đoàn, đào tạo, khám chữa bệnh.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng năm mới của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Tới quốc vương Norodom Sihamoni, Thủ tướng Hun Sen và cá nhân ngài Samdech Sakheng.
Chúc nhân dân Campuchia đạt được nhiều thành tựu mới.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Sa Khênh.
Đã ký kết kế hoạch hợp tác năm hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng huân chương hữu nghị cho tập thể Bộ Nội vụ Campuchia.
10 huy chương hữu nghị cho các cá nhân Bộ Nội vụ Campuchia có thành tích xuất sắc.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao tặng 4 kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho 4 cá nhân thuộc Bộ Nội vụ Campuchia.
Liên quan đến vụ đánh bạc xảy ra tại quán karaoke ở thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Vừa có thư khen gửi Cục Cảnh sát Hình sự và Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Ngày 13 tháng 1 năm 2020, tại thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đấu tranh triệt phá tụ điểm tổ chức đánh bạc, đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Bắt 101 đối tượng, thu giữ gần 940 triệu đồng, 7 xe ô tô, các công cụ dùng để đánh bạc cùng nhiều vật chứng.
Kết quả này thể hiện tinh thần kiên quyết đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm.
Sự phối hợp chặt chẽ hiệu quả của Cục Cảnh sát Hình sự và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Tập trung giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về an ninh trật tự, góp phần răn đe phòng ngừa tội phạm.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương biểu dương thành tích của các đơn vị.
Thứ trưởng đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ.
Đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật, cùng với các cơ quan truyền thông tổ chức tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Góp phần tạo khí thế mạnh mẽ trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Thứ trưởng Lê Quý Vương mong muốn hai đơn vị phát huy kết quả đạt được, tiếp tục hiệp đồng tác chiến chặt chẽ.
Lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Còn vào chiều qua, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ trao thưởng đột xuất cho các đơn vị và cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá chuyên án giết người tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
trước đó ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn mười chín

Ra vụ giết người tại thôn Câu Thượng, xã Quang Hưng, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Công an Hải Phòng xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng và đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh làm rõ và quyết tâm phá án.
Qua 14 ngày đấu tranh, đến 23 h ngày 12 tháng 1, lực lượng công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã bắt giữ đối tượng gây ra vụ sát hại chủ đầm rươi ở thôn Câu Thượng, xã Quang Hưng, huyện An Lão.
Là Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1986, ở thôn Quán Trang, xã Bát Trang, huyện An Lão.
Ghi nhận thành tích của các tập thể, cá nhân trong đấu tranh phá chuyên án, tại hội nghị, nhiều cá nhân tập thể đã được Bộ Công an tặng giấy khen.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng, ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực, bản lĩnh, tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hải Phòng.
Các cục nghiệp vụ trong đấu tranh phá án.
Kết quả đó đã tạo nên niềm tin của quần chúng nhân dân và gia đình bị hại với lực lượng.
Đồng thời đề nghị các đơn vị tiếp tục rút kinh nghiệm, bổ sung các phương án, biện pháp trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm xã hội.
Và đẩy mạnh tuyên truyền gương sáng về những thành tích, chiến công của các lực lượng công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, Công an thành phố Hải Phòng và trại giam Phước Hòa đã công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù cho các phạm nhân.
nhân dịp tết nguyên đán canh tí hai nghìn hai mươi

Trại tạm giam Công an Hải Phòng đã công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù cho 58 phạm nhân có quá trình cải tạo tốt được giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù.
Trong đó có 28 phạm nhân được giảm hết thời hạn, 30 phạm nhân được giảm từ 1 tháng đến 9 tháng tù.
Đại diện các phạm nhân được nhận quyết định giảm án đợt này đã bày tỏ sự vui mừng, lòng biết ơn Đảng, Nhà nước.
Cải tạo tiến bộ để sớm đoàn tụ với gia đình, hòa nhập cộng đồng xã hội.
Còn tại trại giam Phước Hòa thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an, đơn vị đóng quân trên địa bàn xã Thạnh Hòa, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Đợt này, trại giam Phước Hòa có 8 phạm nhân được tha tù trước thời hạn có điều kiện và 722 phạm nhân được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước trong công tác quản lý, giam giữ, giáo dục người phạm tội.
Qua đó khuyến khích phạm nhân phấn đấu, thi đua học tập, cải tạo tiến bộ, sớm đoàn tụ gia đình và trở thành người công dân có ích cho xã hội khi tái hòa nhập cộng đồng.